Công bảo vệ. Ngay sau khi sự việc xảy ra, qua những hình ảnh trích xuất từ camera an ninh, lực lượng công an đã mời Trường đến trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, Trường đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Ba đối tượng nghiện ma túy và có nhiều tiền án, sử dụng vam phá khóa gây ra 16 vụ trộm xe máy và bình ắc quy ô tô tại nhiều địa phương trong tỉnh Nghệ An, vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An triệt xóa.
Cầm đầu ổ nhóm tội phạm này là Lê Thanh Quân, chú huyện Diễn Châu.
Đối tượng đã có 4 tiền án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận thực hiện 12 vụ trộm xe máy và 4 vụ trộm bình ắc quy ô tô trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Hiện tại, cơ quan công an đã thu giữ 11 xe máy, 2 bình ắc quy, một vam phá khóa, tổng giá trị tài sản khoảng 150 triệu đồng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Việt Nam hiện vẫn có 1.059 bệnh nhân, trong ngày có 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, bao gồm 2 bệnh nhân tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng và một bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Các bệnh nhân này sau khi được công bố khỏi bệnh sẽ tiếp tục cách ly tại nhà, theo dõi sức khỏe theo quy định của Bộ Y tế.
Như vậy là đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 893 bệnh nhân mắc COVID-19 trên tổng số 1.059 ca mắc.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.